Thành phố Hà Nội vừa ban hành quyết định về việc thực hiện các chính sách hỗ trợ người dân gặp khó khăn do đại dịch COVID-19.
Quyết định này nêu rõ về hồ sơ, trình tự, thủ tục để nhận được hỗ trợ.
Đối với người lao động không có hợp đồng hay lao động tự do bị mất việc.
Cần phải lập hồ sơ gửi đến Ủy ban nhân dân cấp xã nơi cư trú hợp pháp sau ngày 15 hàng tháng.
Hồ sơ gồm có giấy đề nghị hỗ trợ theo mẫu, bản phô tô hộ khẩu thường trú hoặc giấy tạm trú.
Thời gian gửi hồ sơ chậm nhất là ngày 15 tháng 7.
Trong 5 ngày, cấp xã phải lập danh sách đủ điều kiện người được hưởng hỗ trợ và phải niêm yết công khai.